Sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị một cách làm hay của Liên đội trường tiểu học Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đây là những hình ảnh đã trở nên quen thuộc tại cổng trường tiểu học Cao Xá vào giờ tan trường.
Các bậc phụ huynh khi đến đón các em đều chủ động xếp xe máy ngay ngắn, gọn gàng hai bên đường.
Gần sát giờ tan học, lưu lượng xe qua khu vực cổng trường ngày càng đông nhưng hầu như không xảy ra xung đột giao thông.
Phụ huynh thì người ta đón, người ta cũng có ý thức. Nói chung là từ đầu năm là thấy là ra là các phụ huynh đứng đây là mình đón con là mình nhận thức nhìn con nó rất là dễ.
Được sự ủng hộ của các bậc phụ huynh thì đến nay thì cái việc ổn định trong quá trình xếp xe và đón các cháu thì cũng đã được diễn ra cũng tương đối là tốt.
Huyện đoàn Lâm Thao đã chỉ đạo các liên đội thuộc các trường học trên địa bàn huyện tuyên truyền.
Hướng dẫn các bậc phụ huynh thực hiện việc xếp hàng khi đón con trong giờ tan trường.
Các nhà trường cũng chủ động điều chỉnh, cân đối giờ tan học của các khối cho phù hợp. Ban Thường vụ huyện đoàn Lâm Thao, Hội đồng đội huyện cũng đã có chỉ đạo đối với tất cả các liên đội trong toàn huyện để thực hiện tốt cái mô hình cổng trường an toàn giao thông cũng như là văn hóa xếp hàng cho các em thanh thiếu niên nhi đồng.
Từ đó thì các em cũng sẽ nâng cao được cái ý thức của bản thân trong cái văn hóa xếp hàng cũng như là các cái quy tắc, các quy định khi mà tham gia giao thông. Việc các bậc phụ huynh xếp thành hàng ngay ngắn để đón con em mình đã tạo nên một hình ảnh đẹp trong văn hóa giao thông trước cổng trường học.
Việc làm này cũng sẽ góp phần xây dựng ý thức văn hóa xếp hàng, tuân thủ các quy định về bảo đảm an toàn giao thông.
Khi phụ huynh chấp hành nghiêm túc luật an toàn giao thông sẽ là tấm gương cho con cháu noi theo.